Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và Viện Tiểu thủ Công nghiệp Leipzig, Tập đoàn Đào tạo Avestos của Cộng hòa Liên bang Đức đã tổ chức hội nghị để hướng dẫn việc thực hiện đào tạo thí điểm 22 nghề cấp độ quốc tế chuyển giao từ Đức tại 45 trường từ tháng 11 tới đây.
Thực hiện theo quyết định 371 của Thủ tướng Chính phủ về chuyển giao các bộ chương trình đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm quốc tế.
Năm 2017, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã thực hiện tổ chức đào tạo thí điểm 12 nghề theo chuyển giao của Úc.
Khóa học sinh này sẽ tốt nghiệp vào tháng 11 năm nay.
Năm nay, Tổng cục phối hợp với tập đoàn Avestos của Đức tiếp tục tổ chức triển khai đào tạo thí điểm 22 nghề trọng điểm cấp độ quốc tế, chuyển giao từ Đức với tổng số 66 lớp tại 45 trường cao đẳng.
Đây là điều kiện tốt để các trường cao đẳng tại Việt Nam được trang bị nâng cao chất lượng từ cơ sở vật chất đến đội ngũ giảng dạy.
Phía đối tác Đức cũng đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để chuyên gia Đức sang hướng dẫn đào tạo thí điểm cho từng lớp, từng nghề tại các trường, bắt đầu từ tháng 11 năm 2015.
Nhà trường đã hoàn thiện việc gửi giáo viên đi Đức để đào tạo.
Trong đó là nhà trường gửi 8 giáo viên đi Đức hoàn thiện về các cái cơ sở vật chất để phục vụ đào tạo, cũng như là việc ký kết và thống nhất với cả hợp tác với doanh nghiệp để quá trình triển khai đào tạo của Đức.
Thì doanh nghiệp có thể.
Đồng hành, hỗ trợ cũng như là tham gia đào tạo cùng với nhà trường.
Chúng tôi đã tập trung đầu tư cho các trường để chuẩn bị cơ sở vật chất thiết bị theo cái chuẩn của Đức.
Thứ hai đã gửi 264 giáo viên để sang Đức học tập.
Của Đức ấy, là cái đào tạo mô hình kép gắn nhà trường với doanh nghiệp, nó rất bài bản, đã được đúc rút kinh nghiệm từ hàng trăm năm nay rồi.
Vì vậy, đây là một cái mô hình hết sức là hiệu quả.
Học sinh theo học các lớp này sẽ đóng học phí theo như chương trình trong nước.
Khi ra trường được nhận hai bằng, một bằng cao đẳng của Việt Nam và một bằng cao đẳng của Đức.
Ưu điểm của chương trình đào tạo này là đào tạo kép và sự tham gia của doanh nghiệp và đào tạo là chủ yếu.
Học sinh ra trường có cơ hội việc làm cao, có cơ hội làm việc tại nước ngoài.
Đào tạo thí điểm theo 22 bộ chương trình đã chuyển giao là bước khởi đầu quan trọng.
Trường được lựa chọn tham gia dự án và có 1.056 sinh viên sẽ tốt nghiệp khóa học này.
Đào tạo nghề theo chương trình chuyển giao của nước ngoài hy vọng sẽ tạo một lực lượng lao động thực sự có trình độ cao.
Chất lượng tốt, đạt tiêu chuẩn Đức để tham gia thị trường lao động trong nước.
Cũng như hội nhập khu vực ASEAN và quốc tế, góp phần thúc đẩy nhanh của cách mạng công nghiệp 4.0 ở Việt Nam.